Ngày 25 tháng 3, Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cho biết tình trạng sức khỏe của 6 bệnh nhân.
Trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang dần ổn định, trong đó có hai người đã xuất viện.
Trước đó vào hồi 1 giờ 5 phút ngày 24 tháng 3 năm 2019, tại km 134+600 tuyến quốc lộ 1B.
Thuộc địa phận xóm La Đành, xã Hóa Trung, huyện Đồng Hỷ đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe ô tô tải mang biển kiểm soát 98C 89984 do Nguyễn Văn Khoản sinh năm 1995 điều khiển.
Sau đó tiếp tục đâm vào xe ô tô Innova 7 chỗ mang biển kiểm soát 12A 01464 do Nguyễn Đình Tuấn.
sinh năm 1978 điều khiển theo hướng ngược chiều.
Trên xe 7 chỗ lúc đó có 7 người, trong đó có 4 người cùng một gia đình mang quốc tịch Hàn Quốc.
Gồm vợ chồng và hai con nhỏ, vợ là người Việt Nam, cùng người nhà của vợ.
Vụ tai nạn đã khiến 6 người trên xe bị thương và được đưa đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Do vết thương quá nặng, một cháu nhỏ trong gia đình đã tử vong, hai xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Có quá trình điều trị tích cực, hiện tại thì bệnh nhân trong tình trạng ổn định, không khó thở, vẫn còn đau ngực nhưng không khó thở.
Nếu với tiến triển như thế này thì trong dự kiến sẽ ra viện trong khoảng 7 đến 10 ngày nữa.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Đồng Hỷ đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và chia buồn với gia đình các nạn nhân.